Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 370, Nghệ An 95, Vĩnh Phúc 91, Phú Thọ 88, Quảng Ninh 61, Yên Bái 60, Tuyên Quang.
Lào Cai 43, Thái Bình 42, Thái Nguyên 41, Bắc Cạn 37, Quảng Bình 34, Thành phố Hồ Chí Minh 33, Hưng Yên 32, Đà Nẵng 30, Nam Định 28, Hải Dương 28, Hà Tĩnh 22, Lâm Đồng 22, Hòa Bình 20, Hà Nam 18, Bình Phước 15, Lạng Sơn 15, Hà Giang 14, Sơn La 14, Thanh Hóa 13, Cao Bằng 12, Quảng Trị 11, Ninh Bình 9, Bà Rịa Vũng Tàu 8, Bình Thuận 7, Phú Yên 7, Thừa Thiên Huế 7, Lai Châu 6, Bắc Giang 6, Điện Biên 5, Bình Định 4, Tây Ninh 3, Khánh Hòa 2, Bình Dương 1, Đồng Tháp 1 và Cần Thơ 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Bắc Ninh giảm 48, Sơn La giảm 29 và Quảng Bình giảm 25 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó, Hải Phòng tăng 44, Nghệ An tăng 29 và Nam Định tăng 13 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 1.645 ca một ngày.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.707.568 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên một triệu dân việt nam đứng thứ một trăm linh bốn trên hai trăm hai mươi bảy

Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 108.196 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.699.811 ca, trong đó có 9.390.284 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.

thành phố hồ chí minh sáu trăm linh chín một trăm linh bảy
nghệ an bốn trăm tám mươi bốn ba mươi bảy
bắc giang ba trăm tám mươi bảy năm trăm mười
bình dương ba trăm tám mươi ba bảy trăm sáu mươi
Về tình hình điều trị, số liệu do các sở y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý ca COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 3.069 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 9 393 101 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là hai trăm.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 182 ca, thở oxy dòng cao HFNC 19 ca, thở máy không xâm lấn 5 ca, thở máy xâm lấn 13 ca, ECMO 2 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày 20 tháng 5 đến 17 h 30 ngày 21 tháng 5 ghi nhận 0 ca tử vong.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là một ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.075 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư các nước ASEAN.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình dịch bệnh tại Triều Tiên đang diễn ra vô cùng căng thẳng.
Khi đất nước này ghi nhận hơn 2 triệu ca nhiễm chỉ sau hơn.
Tuần bùng dịch. Tuy nhiên, số ca tử vong tại Triều Tiên chỉ là 63 ca.
Theo các chuyên gia, con số tử vong này là bất thường bởi nó chiếm tỷ lệ quá nhỏ so với quy mô ca nhiễm.
Triều Tiên có thể có hàng chục nghìn trường hợp tử vong.
Vậy thực hư số ca tử vong do COVID-19 ở Triều Tiên là bao nhiêu?
Vào hôm 19 tháng 5, Triều Tiên thông báo nước này có thêm 262.270 ca có triệu chứng mắc COVID-19.
Giữa lúc số trường hợp mắc bệnh tăng lên gần 2 triệu.
Chỉ một tuần sau khi chính quyền Bình Nhưỡng chính thức thừa nhận dịch bệnh đã bùng phát.
Tốc độ ngăn chặn dịch bệnh lây lan ở Triều Tiên cũng đang rất chậm do quốc gia này thiếu các nguồn lực y tế.
Giữa lúc nền kinh tế đang vô cùng bấp bênh do tác động của hơn 2 năm phong tỏa biên giới để phòng bệnh.
Cùng tác động của lệnh trừng phạt, việc dịch bệnh bùng phát càng khiến Triều Tiên rơi vào cảnh khó khăn hơn.
Nguồn lực làm xét nghiệm để nhanh chóng phát hiện các ca mắc COVID-19 ở Triều Tiên cũng chỉ có hạn.
Truyền thông nước ngoài nghi ngờ Triều Tiên có thể đã công bố không đúng số ca tử vong vì COVID-19.
Để tránh gây hoang mang dư luận trong nước.
Theo thông báo của Trung tâm chống dịch COVID-19 của Triều Tiên, tính tới 18 giờ ngày 18 tháng 5.
Triều Tiên chỉ có thêm một trường hợp tử vong vì COVID-19, nâng tổng số ca tử vong vì dịch bệnh lên 63.
Song theo các chuyên gia, con số tử vong này là bất thường bởi nó chiếm tỷ lệ quá nhỏ so với quy mô ca nhiễm.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, hơn 1,98 triệu người dân nước này đã bị ốm.
Và có triệu chứng bị sốt từ cuối tháng 4, mà phần lớn bệnh nhân được cho là đã nhiễm biến chủng Omicron.
Nhưng thực tế cho tới nay, Triều Tiên chỉ xác nhận số lượng ít ca mắc COVID-19 do xét nghiệm vẫn còn là chuyện hiếm ở nước này.
Còn hiện tại, 740.160 người đã bị cách ly, theo KCNA.
Sau hơn 2 năm khẳng định chưa phát hiện bất cứ trường hợp nào mắc covid mười chín.
Tới ngày 12 tháng 5, Triều Tiên lần đầu tiên thừa nhận có một ca mắc COVID-19.
Ngoài ra, quá trình làm xét nghiệm cho người dân ở thủ đô Bình Nhưỡng cũng cho thấy.
Nhiều trường hợp đã nhiễm biến chủng Omicron.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un gọi bệnh bùng phát là biến động cực lớn.
Đồng thời cho áp đặt các biện pháp phòng dịch tối đa như cấm người dân và hàng hóa.
Di chuyển giữa các thành phố và vùng miền.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cho rằng ông Kim không thể để Triều Tiên bất động trong lúc chống dịch.
Bởi nền kinh tế nước này vốn bị tác động lớn từ sự quản lý yếu kém.
Ảnh hưởng của lệnh trừng phạt liên quan tới tham vọng phát triển vũ khí hạt nhân.
Cùng lệnh phong tỏa biên giới suốt hơn 2 năm để phòng dịch.
Dịch bệnh vẫn đang là thách thức với Triều Tiên.
Khi quốc gia này phải cùng lúc điều trị cho số lượng lớn bệnh nhân.
Và số ca tử vong có khả năng lên tới hàng chục nghìn người khi tính trên quy mô ca mắc.
Trong khi quy mô số ca mắc COVID-19 ở Triều Tiên vẫn đang là một bí ẩn.
Thì các chuyên gia y tế cũng lên tiếng nhận định Triều Tiên không nên chỉ tập trung vào ca sốt.
Đồng thời đưa ra lời cảnh báo lệnh phong tỏa có thể khiến cuộc khủng hoảng.
Tại đất nước này thêm trầm trọng.
Theo giáo sư Jin Dongyan, nhà virus học tại Đại học Hồng Kông.
Triều Tiên khó có thể ngăn chặn được bùng phát dịch nghiêm trọng này nếu chỉ tập trung vào những ca sốt.
Chia sẻ với báo chí, giáo sư Jin cho biết, vì nhiều người không có triệu chứng.
Và họ có thể đã lây truyền virus cho người khác. Họ không bao giờ có thể ngăn dịch lây lan.
nếu chỉ tập trung vào những người bị sốt.
Bên cạnh đó, giáo sư Jin cho rằng khó có thể biết được COVID-19 đã lan truyền vào nước này bằng con đường nào.
Nguyên nhân khả dĩ nhất có lẽ là những người vượt biên trái phép vào Triều Tiên.
Trước đó, Triều Tiên đã đóng cửa biên giới từ đầu năm 2020 và chưa từng báo cáo ca nhiễm nào kể từ đầu đại dịch.
Trước đợt bùng dịch lây lan với tốc độ bùng nổ, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đang tìm mọi cách để đối phó.
Sau khi Bình Nhưỡng công khai về đợt bùng phát vào ngày 12 tháng 5.
Ông Kim bắt đầu tham dự các buổi họp khẩn cấp gần như mỗi ngày.
Ông ra lệnh phong tỏa trên toàn quốc, triển khai quân đội để cung cấp thuốc và công khai chỉ trích các quan chức.
Vì phản ứng thiếu hiệu quả trong phòng chống dịch, đặc biệt là việc không mở cửa các hiệu thuốc 24 trên 7.
Hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA còn cho biết, các nhà máy đang sản xuất thêm xi lanh, thuốc.
Nhiệt kế và các vật tư y tế khác với tốc độ chớp nhoáng tại thủ đô Bình Nhưỡng và những vùng xung quanh.
Trong khi nhà chức trách đang dựng thêm nhiều khu cách ly và tăng cường khử khuẩn.
Tuy nhiên cho đến nay, Triều Tiên đã từ chối đề nghị hỗ trợ từ Hàn Quốc và Mỹ.
Đồng thời từ chối đề nghị cung cấp thêm dữ liệu đại dịch từ WHO.
Tại Triều Tiên, đa số người dân vẫn chưa được tiêm chủng.
Đề cập đến vấn đề này, giáo sư Jin cho rằng điều đó có thể khiến nhiều người cao tuổi ở Triều Tiên đối mặt với nguy cơ tử vong.
Trao đổi với báo giới, giới chuyên gia cũng cho rằng với khả năng xét nghiệm thấp.
Triều Tiên sẽ khó xác nhận liệu tất cả ca sốt có mắc COVID-19.
Với cơ sở hạ tầng y tế còn nhiều thiếu sót và tình trạng thiếu vaccine.
Cuộc khủng hoảng y tế của Triều Tiên có thể thêm trầm trọng nếu họ không yêu cầu sự giúp đỡ.
Trong 2 năm qua, đại dịch COVID-19 càng khiến tình hình trầm trọng hơn.
Nền kinh tế Triều Tiên suy giảm 4,5% vào năm 2020, mức giảm lớn nhất trong 23 năm, theo Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc.
Chính quyền Bình Nhưỡng cũng từng thừa nhận tình trạng thiếu nhân viên y tế có năng lực và các loại thuốc thiết yếu.
Cũng như trình độ kỹ thuật thấp của các nhà máy dược phẩm và thiết bị y tế.
Trong một báo cáo đệ trình lên Liên Hợp Quốc vào năm 2021, các hiệu thuốc cũng.
Được báo cáo là thiếu vật tư y tế và phương tiện bảo quản, bệnh viện thiếu điện và thiếu hệ thống sưởi.
Có thể thấy, việc cung cấp thực phẩm và nhu yếu phẩm cho người dân trong thời gian bị phong tỏa nghiêm ngặt.
Có thể khiến hệ thống hậu cần của Triều Tiên đang bị quá tải và đối mặt với cuộc khủng hoảng nghiêm trọng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây có nhiều thông tin về căn bệnh viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân ở trẻ em.
Những ca bệnh đầu tiên được báo cáo ở châu Âu và Bắc Mỹ và số ca tăng nhanh được ghi nhận ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Mỹ CDC cho biết số ca tử vong ở trẻ mắc viêm gan chưa rõ nguyên nhân.
Đã tăng lên 6 trong bối cảnh đã có 180 ca bệnh này ở trẻ em.
Theo hãng tin AFP, giả thuyết hàng đầu là một loại virus phổ biến được gọi là adenovirus 41.
Tuy nhiên, CDC vẫn đang điều tra các nguyên nhân khác, chẳng hạn như liệu mắc COVID-19 có làm trẻ.
Dễ nhiễm viêm gan bí ẩn hơn hay không.
Tôi muốn lưu ý rằng cần phải có thời gian để đánh giá các bằng chứng.
Ông Jay Butler, quan chức CDC cho biết.
Đồng thời, quan chức CDC nhấn mạnh, các ca mắc viêm gan bí ẩn ở trẻ không phải là một ổ dịch bùng phát bất ngờ.
mà đã kéo dài trong nhiều tháng.
Theo ông Butler, CDC vẫn đang cố gắng xác định liệu đây có thực sự là sự gia tăng số ca mắc viêm gan ở trẻ.
Hay sự gia tăng này liên quan đến việc cải thiện khả năng phát hiện ca bệnh?
Hàng trăm trường hợp như vậy đã được báo cáo trên toàn cầu, với số ca nhiều nhất là 197 ca.
Hiện đang được ghi nhận tại Anh.
Không có bằng chứng cho thấy viêm gan bí ẩn có liên quan đến vaccine covid mười chín.
Do nhiều trường hợp trẻ dưới 5 tuổi mắc viêm gan, tức là chưa đủ tuổi tiêm ngừa covid mười chín.
Ông Butler cho biết, việc giải trình tự gen giúp phát hiện nhiều chủng adenovirus 41 ở trẻ mắc viêm gan bí ẩn.
Một trong những giả thuyết khác là việc giãn cách do COVID-19 khiến trẻ suy giảm miễn dịch.
Do ít tiếp xúc với các mầm bệnh hơn bình thường.
Ngoài ra, giới chức y tế Anh cũng đang tìm hiểu xem liệu việc tiếp xúc với chó có phải là nguyên nhân gây bệnh hay không.
Adenovirus thường lây lan khi có sự tiếp xúc gần giữa các cá nhân, thông qua các giọt bắn và bề mặt.
Có hơn 50 chủng adenovirus thường gây bệnh cảm cúm nhưng cũng gây ra các bệnh khác.
CDC khuyến cáo các hành động phòng ngừa viêm gan bí ẩn như thường xuyên rửa tay, tránh tiếp xúc gần với người bệnh.
Che miệng khi ho và hắt hơi và tránh chạm vào mắt, mũi, miệng.
Trước nguy cơ xâm nhập của bệnh viêm gan cấp ở trẻ em, Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu các cơ sở y tế.
Các đơn vị thuộc ngành tăng cường giám sát, quản lý chặt chẽ bệnh lý này.
Cụ thể, Sở Y tế yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố CDC Hà Nội là nơi thường trực, hướng dẫn.
Phối hợp với trung tâm y tế các quận huyện thị xã, các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố.
Phối hợp với cảng hàng không quốc tế Nội Bài và các đơn vị liên quan tăng cường giám sát tại cảng hàng không.
Để phát hiện những trường hợp có triệu chứng nghi ngờ, triển khai các biện pháp quản lý, xét nghiệm.
Phòng chống dịch phù hợp theo hướng dẫn của Bộ Y tế, cơ quan chuyên môn tuyến trên.
Kịp thời báo cáo Bộ Y tế, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Sở Y tế để có hướng dẫn quản lý phù hợp.
Thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin về tình hình bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Ở trẻ em trên thế giới, Việt Nam và các hướng dẫn biện pháp phòng chống.
Đồng thời chủ động có kế hoạch ứng phó, chuẩn bị nhân lực, phương tiện, vật tư, trang thiết bị phòng ngừa.
Điều trị bệnh viêm gan cấp.
Tổ chức truyền thông cho người dân biết về tình hình bệnh viêm căn cấp không rõ nguyên nhân.
và các biện pháp phòng chống tạm thời.
Trước mắt, tập trung vào các biện pháp sau.
Bảo đảm vệ sinh phòng bệnh cá nhân, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng và các dung dịch sát khuẩn thông thường.
Che miệng khi hắt hơi để phòng bệnh viêm gan chưa rõ nguyên nhân và một số bệnh truyền nhiễm phổ biến khác.
Mục tiêu đặt ra là người dân hiểu được tình hình dịch bệnh, các biện pháp phòng chống.
Phối hợp với ngành y tế triển khai các biện pháp phòng chống dịch và đồng thời không gây tâm lý hoang mang, lo lắng quá mức.
Trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã chủ động phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn quản lý và các lực lượng liên quan triển khai công tác giám sát, điều tra dịch tễ, thu thập mẫu bệnh phẩm xét.
Nghiệm các trường hợp nghi ngờ theo hướng dẫn của Bộ Y tế, cơ quan chuyên môn.
Các cơ sở khám chữa bệnh phối hợp với các đơn vị tổ chức tốt việc phân tuyến, thu dung, cấp cứu.
Điều trị bệnh nhân viêm căn cấp không rõ nguyên nhân, đặc biệt ở các đối tượng là trẻ em dưới 16 tuổi.
Thực hiện nghiêm túc việc quản lý chất thải của người bệnh, không để mầm bệnh phát tán, gây dịch trong bệnh viện hoặc lan ra cộng đồng.
Khi phát hiện các trường hợp viêm gan cấp tính, đặc biệt ở nhóm trẻ dưới 16 tuổi.
Phải khám, xác định để phát hiện các trường hợp không rõ nguyên nhân theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong trường hợp phát hiện trường hợp nghi ngờ, cần liên hệ ngay với trung tâm y tế quản lý địa bàn.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội để phối hợp điều tra dịch tễ, thu thập bệnh phẩm và triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Bên cạnh dịch COVID-19 hay bệnh viêm gan cấp đang được Bộ và các sở y tế quan tâm.
thì bệnh tay chân miệng thời gian gần đây cũng là một căn bệnh nguy hiểm được dư luận đặc biệt chú ý.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC cho biết đã ghi nhận 628 ca tay chân miệng trong tuần qua, tăng gần gấp 3 so với trung bình một tháng trước.
Bốn tháng đầu năm, thành phố ghi nhận gần 1.600 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng, với 96% trẻ bệnh ở độ tuổi từ 1 đến 5.
Số ca tăng ở cả trường hợp nhập viện điều trị nội trú và khám ngoại trú.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp cho biết.
Gần đây mỗi ngày viện tiếp nhận khoảng 100 đến 120 trẻ đến khám mỗi ngày, tăng gấp đôi so với đầu tháng.
Đa số trẻ đến khám mắc bệnh nhẹ, một số ít phải nhập viện, trong đó có một số trường hợp nặng phải thở máy.
Trong khi đó, Bệnh viện Nhi đồng 2, 2 tuần đầu tháng 5 ghi nhận gần 500 ca khám ngoại trú và 40 trường hợp nhập viện và có xu hướng tăng dần.
Số ca khám tăng gấp 8 lần và số nhập viện tăng gấp 4 lần so với cùng thời điểm tháng trước.
Hầu hết bệnh nhi nhập viện trong tình trạng sốt nhiều ngày liên tục, kèm theo các mụn nước nổi đỏ ở tay, chân.
Thậm chí vết loét ở họng làm cản trở việc ăn uống.
Hiện tại, tỷ lệ nhập viện hầu hết ở mức độ nhẹ, mức độ 2B, mức độ nặng chiếm khoảng từ 5 đến 6.
Tại Bệnh viện Nhi đồng 1, bác sĩ Trương Hữu Khanh cho biết, mỗi ngày khoa nhiễm, thần kinh có khoảng hơn 30 trẻ mắc tay chân miệng nằm viện.
Số ca mắc nhập viện gia tăng gấp khoảng 1,5 lần so với đầu tháng, cách đây hơn 2 tháng không có trường hợp nào.
Theo HCDC, số ca bệnh tay chân miệng có sự gia tăng báo động ở hầu hết các quận huyện.
Trong đó quận 8, Bình Tân, khu vực 2 và 3 của thành phố Thủ Đức, Bình Chánh, Tân Phú có số ca tăng cao so với trung bình 4 tuần trước.
Theo bác sĩ Tiến, trẻ bệnh tay chân miệng chỉ có sốt nhẹ dưới 38,5 độ C.
Loét miệng, hồng ban mụn nước lòng bàn tay chân, tỉnh táo, chơi, thường được bác sĩ cho điều trị ngoại trú.
Phụ huynh cần cho trẻ uống thuốc theo toa bác sĩ.
Hạ sốt khi sốt trên 38 độ C bằng paracetamol liều từ 10 đến 15 mg trên 1 kg trên một lần uống.
Có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ mỗi khi sốt lại.
Để chủ động phòng chống bệnh tay chân miệng, HCDC khuyến cáo người chăm sóc trẻ và trẻ rửa tay thường xuyên bằng xà phòng dưới vòi nước chảy nhiều lần trong ngày.
Thực hiện tốt vệ sinh ăn uống, ăn chín uống chín.
Vật dụng ăn uống phải đảm bảo được rửa sạch sẽ trước khi sử dụng.
Thường xuyên lau sạch các bề mặt, dụng cụ tiếp xúc hàng ngày bằng xà phòng hoặc các chất tẩy rửa thông thường.
Không cho trẻ tiếp xúc với người bệnh hoặc nghi ngờ mắc bệnh. Khi phát hiện trẻ có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh, cần đưa trẻ đi khám bệnh.
Bệnh tay chân miệng chưa có vaccine phòng ngừa.
Nguồn lây chính của tay chân miệng từ nước bọt, phỏng nước và phân của trẻ bệnh.
Bệnh thường gặp ở trẻ tuổi mẫu giáo vì trẻ có thói quen cho tay vào miệng.
Sáng ngày 21 tháng 5, ban tổ chức đã tiến hành phát vé trận chung kết bóng đá nữ Việt Nam Thái Lan tại sân vận động Cẩm Phả.
Hàng ngàn cổ động viên sau một đêm thức trắng chờ đợi đã từng người một trật tự tiến vào bán phát vé.
Tuy nhiên, không phải ai cũng may mắn có được tấm vé vào sáng nay.
Vì có quá đông người hâm mộ muốn được góp mặt trên khán đài, nhưng ban tổ chức chỉ phát hành 16.000 vé nên đã có rất nhiều người phải ra về trắng tay.
Người hâm mộ tỏ ra vô cùng thất vọng và bức xúc khi vé hết quá sớm.
Không chấp nhận việc không thể vào sân vào chiều 21 tháng 5, lượng khán giả này đòi ban tổ chức mở máy tính để kiểm tra lại thông tin.
Trước đó, ban tổ chức cho biết sẽ phát miễn phí vé xem trận chung kết bóng đá nữ SEA Games 31 giữa tuyển Việt Nam và Thái Lan.
Thế nên từ sáng sớm ngày 20 tháng 5, hàng nghìn cổ động viên đã đến xếp hàng trước cổng sân vận động Cẩm Phả.
Dù đến sáng nay ngày 21 tháng 5, ban tổ chức mới phát vé xem trận chung kết bóng đá nữ, nhưng nhiều người xếp hàng từ trước đó một ngày.
Ghi nhận vào tối 20 tháng 5, khu vực xếp hàng lấy vé đã có rất đông người cố thủ.
Ghi nhận đến 22 h ngày 20 tháng 5, trước cửa sân vận động Cẩm Phả Quảng Ninh đã đông nghịt người xếp hàng chờ nhận vé xem trận chung kết.
Nhiều người xác định ngủ qua đêm ở vị trí xếp hàng để có được tấm vé xem trận chung kết.
Có nhiều gia đình cắt cử người cố thủ ở vị trí xếp hàng, đồng thời chia ca.
Sau khoảng 5 tiếng, họ tiến hành đổi ca để không bị mất chỗ theo thứ tự.
Nhiều người mang chăn chiếu để ngủ ở vị trí xếp hàng, bất chấp hơi nóng phả ra từ nền bê tông.
Thậm chí phía xếp hàng còn được ghi tên và dán băng dính rất cẩn thận.
Đây là những hình ảnh chưa từng có tại sân vận động Cẩm Phả.
Nhiều người đã ăn uống tại chỗ chỉ mong trời sáng để nhận được vé mời.
Chị Hà ở phường Cẩm Bình, Cẩm Phả nói.
Bằng mọi giá chúng tôi phải xin được vé vào để vào sân cổ vũ cho đội tuyển nữ Việt Nam.
Nhiều người đã xếp hàng từ sáng sớm, nhưng đến trưa thời tiết quá nắng nóng.
Nên họ đã dùng các vật dụng như gạch đá, ghế nhựa, thậm chí viết cả tên lên mặt đường để xí chỗ.
Vì gây mất cảnh quan đô thị và ảnh hưởng đến hình ảnh của thành phố.
Nên lực lượng chức năng đã thu dọn các vật dụng của người dân dùng để xếp hàng.
Lực lượng chức năng phải in băng rôn, kêu gọi người hâm mộ không để các vật dụng hoặc xếp ghế.
Cũng như không viết, vẽ dưới lòng đường để xếp lốt chờ lấy vé mời.
Những hình ảnh trên bên cạnh việc cho thấy người dân dành rất nhiều tình yêu và sự quan tâm tới bóng đá nước nhà.
Nhưng cũng vô tình để lại những hình ảnh không mấy đẹp mắt.
Chúng ta hãy là những cổ động viên có ý thức và là những người hâm mộ bóng đá văn minh. Cuối bản tin sẽ là tin tức về tình hình thời.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ hôm nay ngày 21 tháng 5 đến ngày 24 tháng 5, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa, mưa to và dông.
Có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến 150 250 mm một đợt, có nơi trên 300 mm một đợt.
Do đó, hai trận chung kết bóng đá nam và nữ SEA Games 31 có thể diễn ra trong mưa.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo ngày hôm nay ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to. Vùng núi Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 20 năm mươi mm, có nơi trên 70 mm.
Do đó, thời tiết tại các điểm thi đấu SEA Games 31 ngày 21 tháng 5 đều có khả năng xảy ra mưa và mưa rông.
Cụ thể tại Mỹ Đình, Hà Nội, ngày hôm nay nhiệt độ giao động từ 24 đến 29 độ C, độ ẩm tương đối cao từ 80 đến.
Xác suất mưa trong buổi sáng và chiều từ 50 đến 70%, từ 18 giờ đến đêm khoảng từ 60.
Tại Hạ Long, Quảng Ninh, nhiệt độ hôm nay giao động từ 25 đến 29 độ C, độ ẩm khoảng 80 đến 90%, xác suất mưa trong ngày từ 30 đến 50%, buổi tối từ 50.
Còn theo trang AccuWeather dự báo thời tiết tối nay tại thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh, nơi diễn ra trận chung kết bóng đá nữ SEA Games 31.
Giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Thái Lan bắt đầu vào lúc 19 giờ, thỉnh thoảng có mưa và mưa rông, nhiệt độ khoảng từ 25 đến 26 độ C.
Sang ngày 22, 23 và 24 tháng 5, dự báo ở miền Bắc và Bắc Trung Bộ có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 300 mm một đợt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn, lốc, sét và mưa đá ở mức rủi ro thấp, cấp 1.
Như vậy, các địa điểm thi đấu SEA Games 31 khả năng sẽ có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Nguy cơ ảnh hưởng tới việc thi đấu các môn thể thao ngoài trời như bóng đá, canoeing, xe đạp.
Khả năng cao trận chung kết bóng đá nam SEA Games 31 giữa đội tuyển U23 Việt Nam và đội tuyển U23 Thái Lan diễn ra vào lúc 19 giờ tối 22 tháng 5 sẽ có mưa, mưa rông.
Quý vị thân mến, với những ai đi cổ vũ trực tiếp cho các đội tuyển của chúng ta thì hãy nên nhớ chuẩn bị ô dù và áo mưa để phòng cơn mưa bất chợt kéo đến.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin tối ngày 21 tháng 5 của chúng tôi ngày hôm nay.
Thông tin mới nhất về COVID-19, viêm gan bí ẩn, bệnh tay chân miệng ở trẻ cũng như diễn biến về SEA Games 31 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.